Thưa quý vị, đến thời điểm này, chắc hẳn nhiều phụ huynh và học sinh lớp 12 như được chút đi phần nào gánh nặng tâm lý và chú tâm hơn.
Và việc chuẩn bị cho một kỳ thi quan trọng chỉ còn đếm bằng ngày.
Chưa năm nào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hứng chịu nhiều sóng gió như năm nay.
Và đến hiện tại, khi chỉ còn vài ngày nữa, hàng triệu thí sinh trên cả nước bước vào môn thi đầu tiên.
Thì mọi công tác chuẩn bị vẫn đang diễn ra khẩn trương và nghiêm túc.
Thi hay không thi thì giờ đây cũng đã ngã ngũ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quyết định tổ chức kỳ thi đúng như kế hoạch ban đầu.
Thí sinh đã có thể yên tâm gói ghém, sắp xếp hành trang kiến thức trong những ngày nước rút cuối cùng.
Cả một năm qua của em chính là cả một quá trình học tập và rèn luyện.
Và sau khi đã học tập rèn luyện đủ lâu rồi và đủ lâu rồi.
Thì em nghĩ rằng có lẽ cũng đã đến lúc hội em nên kết thúc được cái đợt thi này để cho có thể nhẹ nhàng bản thân hơn ạ.
Cháu đăng ký vào ba trường thuộc top đầu.
Mà ba cái trường này thì cái việc xét tuyển của họ là dựa trên cái cơ sở điểm của bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dù thi hay không thi thì nhiều học sinh thành phố cũng đã cầm chắc suất vào đại học.
Bằng con đường xét tuyển học bạ.
Kết hợp chứng chỉ quốc tế.
Trong khi đó, hầu hết các em học sinh vùng khó, nông thôn, miền núi.
Chỉ có thể chọn xét tuyển đại học bằng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chỉ còn vài ngày nữa thôi là đến kỳ thi thì bọn em giữ tâm thế thoải mái.
Và cũng rất là nỗ lực để đạt kết quả tốt nhất.
Chúng em rất là tập trung để bước vào kỳ thi, ôn thi một cách tốt nhất.
Ước mơ của học trò vì thế trở thành trách nhiệm của thầy cô.
Của các cấp các ngành từ địa phương cho đến trung ương.
Bộ đã tổ chức các đoàn đi kiểm tra công tác thi ở các địa phương.
Sự vào cuộc của các địa phương rất là quyết liệt, sâu sắc.
Nhiều tỉnh đã ra các cái chỉ thị về kỳ thi, đã thành lập ban chỉ đạo.
Đã xây dựng kế hoạch phân công nhiệm vụ cho từng thành viên.
Trong đó phân công rõ người kín việc.
Đặc biệt là mỗi một cái ngành như là công an, giáo dục, y tế, giao thông.
Đều xây dựng một cái phương án, một cái kế hoạch.
Riêng của mình và được trưởng ban chỉ đạo thi duyệt.
Và có thể nói đây là một cái kế hoạch rất là đầy đủ để tổ chức kỳ thi nghiêm túc.
Và qua thực tế ở tại các điểm thi thì cũng được đánh giá là các điểm thi.
Cũng đã được chuẩn bị khá chu đáo mà các địa phương đều đã sẵn sàng cho cái kỳ thi nghiêm túc.
Từ ngày 8 tới ngày 10 tháng 8, gần 900.000 thí sinh cả nước.
Sẽ bước vào kỳ thi tốt nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Chủ động lên kịch bản sẵn sàng.
Ứng phó với mọi tình huống là tinh thần được các địa phương quán triệt.
Nhằm tổ chức kỳ thi an toàn và nghiêm túc.
Thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ diễn ra đúng kế hoạch.
Đối với những nơi an toàn về dịch bệnh.
Riêng những nơi đang trong diện giãn cách xã hội chưa bảo đảm an toàn cho thí sinh.
Thì sẽ tổ chức thi sau.
Như vậy, một câu hỏi được đặt ra trong thời điểm này.
Với việc kỳ thi được chia thành hai đợt như vậy.
Kế hoạch tuyển sinh của các trường đại học sẽ thay đổi như thế nào?
Để bảo đảm quyền lợi cho các thí sinh.
Hiện tại các trường đại học đã lên kế hoạch điều chỉnh phương án xét tuyển.
Kể cả khi chỉ nhận được một hồ sơ xét tuyển của thí sinh trong đợt thi thứ hai.
Với hầu hết các trường đại học ở phía Bắc.
Thì lượng thí sinh đến từ Quảng Nam, Đà Nẵng là rất ít.
Mặc dù vậy, nhưng các trường đều ủng hộ phương án tổ chức kỳ thi làm hai đợt.
Và khẳng định sẽ dành đủ chỉ tiêu cho những thí sinh thi vào đợt hai.
Theo các cái thông tin từ cái việc các em học sinh đăng ký.
Thì cái tỷ lệ các em học sinh từ các khu vực miền Trung đối với trường Đại học Phenikaa.
Thì cũng là một cái tỷ lệ, nếu nói là không có thì không hẳn.
Nhưng mà tỷ lệ là nó không nhiều. Thế thì.
Do vậy thì cái đấy thì chúng tôi sẽ rà soát lại và chúng tôi sẽ căn cứ trên cái tình hình thực tế.
Và chúng tôi với kể cả cái quyết định cuối cùng của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đối với cái việc là thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với khu vực tỉnh miền Trung thì chúng tôi sẽ có một cái giải pháp phù hợp.
Theo thống kê hiện nay của Học viện Báo chí Tuyên truyền thì có 8 thí sinh đến từ vùng dịch hiện nay.
Cụ thể là có 4 bạn đến từ Đà Nẵng, 3 bạn đến từ Quảng Nam và một bạn đến từ Quảng Ngãi.
Thì nhà trường hiện nay cũng thường xuyên liên lạc với lại các bạn đó.
Và hiện nay cũng đang xây dựng các phương án để tạo điều kiện cho các bạn ấy trong quá trình thi năng khiếu báo chí.
Ví dụ chúng tôi đang xây dựng các phương án, ví dụ có thể là đưa ra các phương án.

Hoặc là có phương án là có thể sử dụng một cái môn nào đó trong cái kỳ thi phổ thông trung học để thay thế cho cái môn năng khiếu báo chí.
Thì sắp tới nhà trường sẽ họp hội đồng tuyển sinh lần cuối và sẽ có quyết định đối với các bạn này.
Hàng năm thì cái số lượng học sinh, sinh viên theo học tại trường đến từ vùng Quảng Nam, Đà Nẵng khoảng chừng trên 50 sinh viên.
Để đảm bảo quyền lợi cho các em thí sinh đến từ vùng dịch.
Thì nhà trường sẽ dự kiến sẽ dành được một cái lượng chỉ tiêu tương ứng với lại cái số lượng học sinh, sinh viên đã học theo học tại trường qua các năm đến từ vùng này.
Và sẽ xây dựng một cái phương án xét tuyển phù hợp nhất với các em, tùy theo cái việc là các em có tiến hành việc thi đợt 2 hay không.
Đại học Bách khoa Hà Nội là một trong số ít trường tổ chức kỳ thi đánh giá riêng vào ngày 15 tháng 8 tới.
Tuy nhiên, lãnh đạo nhà trường khẳng định sẽ có phương án để bảo.
Đảm quyền lợi cho các thí sinh vùng tâm dịch không thể tham gia kỳ thi riêng của trường.
Chúng tôi cũng đã thống kê các số liệu các em thí sinh đã đỗ vào trường Đại học Bách khoa Hà Nội những năm trước đến từ những vùng có khả năng có dịch bệnh.
Để có thể điều chỉnh cái kế hoạch tuyển sinh và dành một số các chỉ tiêu tương ứng cho những thí sinh đến từ những cái vùng này.
Học sinh không ngại khó, địa phương quyết tâm cao.
Đại học rộng cửa chào đón.
Tất cả cùng chờ đợi tiếng trống trường thi rền vang trong một mùa thi đáng nhớ.